Từ đêm ngày 31 tháng 7, toàn tỉnh Thái Bình có mưa vừa trên diện rộng.
Trước tình hình này, tỉnh liên tục có công điện khẩn yêu cầu các địa phương trên địa bàn.
Không được chủ quan trước diễn biến phức tạp của bão số 3.
Tỉnh Thái Bình đã thực hiện cấm tàu thuyền ra khơi từ bắt đầu 10 giờ sáng ngày 1 tháng 8.
Kêu gọi tàu thuyền về nơi tránh trú an toàn, tổ chức kiểm đếm phương tiện và giữ thông tin liên lạc thường xuyên.
Với tất cả các chủ phương tiện đang hoạt động trong khu vực ảnh hưởng của bão.
Để kịp thời xử lý các tình huống xấu có thể xảy ra.
Đến 16 giờ chiều nay mùng 1 tháng 8, tỉnh Thái Bình đã tổ chức sơ tán toàn bộ số lao động nuôi trồng thủy.
Hải sản và các hộ dân sinh sống ở khu vực nguy hiểm ngoài đê chính.
Số ngư dân trên các phương tiện đánh bắt đã neo đậu trên địa bàn vào trong đê chính.
Và cũng bắt đầu từ hôm nay mùng 1 tháng 8, Thái Bình hoãn các cuộc họp và các hoạt động chưa thật sự cần thiết.
Tập trung chỉ đạo các địa phương tăng cường lực lượng ứng trực bão số 3 theo quy định.